Ghi nhận số ca mắc trong cộng đồng tăng cao, hai tỉnh Bình Thuận và Sóc Trăng đã cho tái lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Trong khi đó thì các tỉnh Bình Phước, An Giang và Bạc Liêu nâng cấp độ phòng dịch.
Cụ thể, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận quyết định từ 0 giờ ngày 8 tháng 11, thành phố áp dụng các biện pháp hành chính hoạt động theo cấp độ 4 vùng đỏ.
Từ giờ ngày 7 tháng mười một tái thành lập chốt kiểm soát dịch đặt ở các cửa ngõ thành phố.
Huyện Hàm Thuận Bắc cũng nâng cấp độ dịch covid mười chín lên cấp 4.
Cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng yêu cầu người dân hạn chế ra đường.
Tỉnh cũng tái lập 3 chốt kiểm soát ở cửa ngõ giáp Bạc Liêu và quốc lộ 1, đường Quản Lộ Phụng Hiệp và Nam Sông Hậu.
Từ giờ ngày 6 tháng 11, thành phố Đồng Xoài, thị xã Phước Long và huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước dừng phục vụ ăn uống tại chỗ, chỉ được phép mang về.
Và tỉnh Hậu Giang cũng.
Quyết định từ giờ ngày 6 tháng 11, người dân không được ra khỏi nhà kể từ 21 giờ cho đến 4 giờ sáng ngày hôm sau, tạm dừng các dịch vụ ăn uống tại chỗ và chỉ được bán mang về.
Các tỉnh Bình Phước, Khánh Hòa, An Giang, Hậu Giang, Bạc Liêu yêu cầu quản lý chặt về người và đến từ các địa phương khác.
Trong đó, tỉnh Bình Phước yêu cầu người đến về địa phương từ vùng dịch cấp độ 2, 3 thuộc thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An phải xuất trình giấy chứng nhận âm tính với SARS-CoV-2.
Còn hiệu lực và theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong 7 ngày.